Nên em mong mọi người là hãy ở nhà tự bảo vệ sức khỏe của mình, và những cán bộ y tế nếu là bằng sức của mình có thể phục vụ được thì mình sẽ phục vụ và để bảo vệ sức khỏe của bản thân, của vị.
em đã công tác tại ở đây được bao nhiêu năm rồi

Dạ 5 năm. Ừ. Em.
Ở trong đây được bao nhiêu ngày? Dạ, em ở đây là ngày nay là ngày đầu tiên và cái khoa chuẩn bị là chạy khoa này chạy thận ngày đầu tiên là tụi em đã ở đây rồi. Còn trước đó thì tụi em công tác, tụi em có bệnh viện mà bắt đầu vô dã chiến là tụi em tham gia cách ly, làm nhiệm vụ bên tầng bên kia ạ. Dạ.
Hiện nay.
Cái về cái.
Công việc của mình em có suy nghĩ gì không trong những ngày này? Dạ, rất là.

Thành phố em mong cái dịch đất nước này là không có, không, em mong là không có thêm ca nhiễm nào nữa.